Bắt đầu từ ngày 15 tháng 11, giá nước sinh hoạt ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng từ 5.300 đồng lên 5.600 đồng một mét khối đối với hộ dân cư.
Riêng với hộ nghèo và hộ cận nghèo vẫn giữ nguyên mức 5.300 đồng một mét khối.
Sang năm 2020, giá nước bán lẻ sẽ tăng lên 6.000 đồng một mét khối đối với hộ dân cư, 5.600 đồng một mét khối đối với hộ nghèo và cận nghèo.
2 năm sau đó, giá nước tiếp tục tăng theo lộ trình.
Theo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, giá nước hiện nay đã lạc hậu và chưa được điều chỉnh.
Nếu không điều chỉnh sẽ ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp, dẫn đến chất lượng nước khó được cải thiện.